Thêm một cái chết bí ẩn vừa được phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, người dân đi tập thể dục trên đường Trường Sa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện thi thể một người phụ nữ nổi dưới kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Ngay lập tức các đơn vị nghiệp vụ đã có mặt tiến hành công tác điều tra tìm hiểu nguyên nhân.
Thi thể nữ giới khoảng 35 đến 40 tuổi, mặc bộ đồ màu đỏ hình bông, mang dép màu đen có quai hậu.
Đôi bông tai kim loại màu vàng được người dân phát hiện nổi dưới kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Đoạn dưới cầu Điện Biên Phủ, quận 1.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, các đơn vị nghiệp vụ đã có mặt lập biên bản vụ việc.
Và đưa thi thể nạn nhân đi khám nghiệm pháp y để làm rõ nguyên nhân cũng như danh tính.